Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về tình hình thực hiện công tác phòng chống tham nhũng 9 tháng đầu năm 2015.
Tại buổi làm việc, đại diện Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
9 tháng qua, Bộ đã ban hành nhiều văn bản chỉ đạo thực hiện công tác phòng chống tham nhũng.
Thực hành tiết kiệm, chống lãng phí, yêu cầu các cơ quan của bộ xác định vị trí việc làm có nguy cơ tham nhũng.
Để từ đó xây dựng kế hoạch chi tiết cụ thể về phòng chống tham nhũng đối với từng vị trí.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, Bộ đã tiến hành 596 cuộc thanh tra, ban hành gần 4.000 kiến nghị.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền là hơn 11 tỷ đồng.